Một số tin tức thị trường đáng chú ý.
Sáng nay 20 tháng 4, giá vàng nhẫn tăng mạnh theo đà tăng của giá thế giới lên trên mốc 77 triệu đồng một lượng.
Trong khi đó, giá vàng miếng SJC quay đầu giảm sau khi có thông tin đấu thầu vàng vào thứ Hai tuần tới.
Mặc dù vậy, sau khi Ngân hàng Nhà nước thông báo sẽ đấu thầu vàng miếng vào thứ Hai tuần tới, sức mua bán trên thị trường rất yếu.
Cục Quản lý thị trường Tp Hcm vừa phối hợp với lực lượng công an kiểm tra nhiều cửa hàng kinh doanh vàng.
Phát hiện có dấu hiệu vi phạm về nguồn gốc xuất xứ.
Đại diện Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, tới nay các đội quản lý thị trường đã kiểm tra và tạm giữ số lượng hàng hóa có dấu hiệu vi phạm trị giá tới 499,6 triệu đồng.
Hôm nay tỷ giá trung tâm được Ngân hàng Nhà nước niêm yết tiếp tục tăng, neo ở mức 24.260 đồng một đô la Mỹ.
Chỉ tính từ đầu tháng 4 đến nay, tỷ giá đã tăng 256 đồng, tương ứng hơn 1%.
Các điểm thu đổi ngoại tệ trên thị trường tự do mua bán đô la Mỹ.
Biến quanh mức 25.680 đến 25.760 đồng một đô la Mỹ.
Đây là vùng giá bán ra cao nhất của đồng đô la Mỹ trên thị trường tự do từ trước đến nay.
Tính từ đầu năm đến nay, giá đô la Mỹ tự do đã tăng khoảng 1.060 đồng ở cả chiều mua và bán.
Trên thị trường chính thức, giá đô la Mỹ tiếp tục tăng mạnh và thiết lập đỉnh cao lịch sử mới.